Sinh hoạt tinh thần của người dân, làm cho các tổ chức và cá nhân tôn giáo ngày càng tin tưởng vào chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật.